Tính đến hết tháng 7, số tiền nợ bảo hiểm xã hội trên cả nước là hơn 6.700 tỷ đồng.
Đây là thông tin được Bảo hiểm xã hội Việt Nam đưa ra trong hội nghị cung cấp thông tin về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tháng 8 năm 2018.
Cũng theo thông tin từ Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến hết tháng 7, số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc là 13,97 triệu người.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện là 241.000 người, bảo hiểm thất nghiệp là 11,93 triệu người, bảo hiểm y tế là 81,76 triệu người, đạt tỷ lệ bao phủ 87,25% dân số.
Từ nay đến cuối năm, Bảo hiểm xã hội Việt Nam xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm đó là tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra chuyên ngành, thanh tra đột xuất.
Đặc biệt là tại các đơn vị nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, kịp thời xử lý và kiến nghị xử lý các hành vi phạm pháp luật.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.